Thưa quý vị, vùng mưa lớn nhất ở Trung Bộ đã dịch lên Thanh Hóa và Nghệ An.
Lũ trên các sông ở hai tỉnh này sẽ cao và kèm theo ngập lụt và sạt lở đất.
Lượng mưa tại đây giao động ở mức 190 đến 220 mm.
Mưa lớn sẽ còn tiếp tục trút xuống một số khu vực khác ở Trung Bộ.
Mưa xối xả khiến cho hiện tượng sạt lở đất có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Tại các sườn đồi núi và ta lui.
Ngập lụt cũng có thể xuất hiện ở các vùng trũng thấp ven sông.
Và trong ngày hôm nay thì lũ tiếp tục lên dao động quanh mức báo động 1.
Người dân tuyệt đối là không đi qua các ngầm tràn hay là đánh cá vớt củi trên sông suối.
Bởi nước lũ lên nhanh và chảy xiết rất nguy hiểm.
Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có mưa rông ở nhiều nơi trong ngày hôm nay.
Trong đó thì Đắk Nông và Lâm Đồng có mưa to, đề phòng ngập lụt ở các vùng trũng thấp và khu đô thị.
Còn Bắc Bộ vào ngày hôm nay thì vẫn có mưa từng đợt.
Khu vực ven biển và đồng bằng có nơi mưa rất to.
Nhiệt độ cao nhất ở thủ đô Hà Nội và các thành phố không nơi nào vượt quá 31 độ.
Trời mát mẻ.